Tại xã Vĩnh Tân, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận, Tổng công ty Phát điện 3 tổ chức lễ mừng phát điện thương mại nhà máy điện mặt trời Vĩnh Tân 2.
Dự án nhà máy điện mặt trời Vĩnh Tân 2 do Tổng công ty Phát điện 3 làm chủ đầu tư, có công suất 42,65 MW với tổng mức đầu tư 986,2 tỷ đồng.
Việc xây dựng nhà máy điện mặt trời Vĩnh Tân 2 ngoài hiệu quả kinh tế còn mang tính chất đặc thù về an sinh xã hội nhằm ổn định, giảm thiểu ảnh hưởng đến đời sống, sản xuất của người dân.
Giúp người dân trong khu vực dự án chuyển đến nơi ở mới có điều kiện tốt hơn, góp phần bảo đảm an sinh xã hội và an ninh trật tự chung cho toàn trung tâm điện lực Vĩnh Tân và địa phương.
Như vậy, đến thời điểm này, Bình Thuận đã có 17 trên 26 dự án điện mặt trời được triển khai và phát điện thương mại với tổng công suất 963,3 MW, với tổng vốn đầu tư 20.795 tỷ đồng.